Liên quan đến vụ nhóm đối tượng phá rừng và tấn công khiến một cán bộ kiểm lâm vườn quốc gia York Don bị trọng thương.
Xảy ra vào những ngày đầu tháng 2 vừa qua, ngày hôm nay 14 tháng 3, Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk.
Đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Ihir Siu, 33 tuổi, trú tại thị trấn Ea Súp, huyện Ea Súp để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo điều tra ban đầu, ngày 7 tháng 2, do thiếu tiền tiêu xài, Iher Siu và 6 đối tượng khác cùng ở thị trấn Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk.
Đã vào khu vực rừng thuộc tiểu khu 292 ở xã Cư Lan, huyện Ea Súp, đốn hạ một cây gỗ và trở về thị trấn Ea Súp để bán.
Tuy nhiên trên đường về, nhóm đối tượng này đã bị anh Ngô Lê Nhật Tiến và anh Nguyễn Văn Triều là cán bộ kiểm lâm.
Của vườn quốc gia York Don đang đi tuần tra phát hiện bắt giữ.
Trong lúc đang kiểm tra tăng vật, anh Tiến bất ngờ bị đối tượng Yeher Ersiu tấn công.
Khiến anh bị thương nặng phải vào viện cấp cứu.
Vụ việc đang được công an huyện Ea Súp tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.